Nhân dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, vào sáng ngày hôm nay.
Đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự lễ viếng có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hòa bình, độc lập, thống nhất. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào đã anh dũng chiến đấu.
Hy sinh, hiến dâng đời mình để đấu tranh vì sự trường tồn của dân tộc.
Dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".